Về các bảo tàng công lập thì đầu năm 2023 chúng tôi đã có một chương trình để trao đổi về những vấn đề hiện tồn của các bảo tàng công lập như việc sưu tầm, trưng bày, quản lý, vận hành các bảo tàng công.
Còn trong chương trình hôm nay thì chúng tôi sẽ tập trung vào việc trao đổi để tìm hiểu xem ở khối các bảo tàng tư nhân thì vấn đề sưu tầm và trưng bày hiện vật đang diễn ra như thế nào, có hiệu quả ra sao tới công chúng và tới đời sống.
Và để thực hiện chương trình này thì chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách để cùng trao đổi. Và sau đây xin được trân trọng giới thiệu.
Trước hết có sự có mặt của ông Cao Văn Tuấn, Giám đốc Bảo tàng Văn học Nghệ thuật Đông Dương, một trong những bảo tàng xuất hiện đầu tiên và đã thực sự đi vào hoạt động của thành phố Cảng Hải Phòng.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay là họa sĩ Đỗ Phấn, người đã có thâm niên nghiên cứu về bảo tàng và cũng là người đã có một cái quá trình tư vấn cho sự thành lập của các bảo tàng tư nhân.

Tư nhân ở chỗ tất cả mọi cái thì đều là do kinh phí. Mà bản thân bảo tàng thì phải tự vận động được để tạo ra một cái nguồn kinh phí để duy trì và tồn tại.
Dĩ nhiên là trong cái quá trình để mà vận động thì nó cũng phải đòi hỏi rất nhiều những cái khía cạnh khách quan ở bên ngoài.
Ví dụ như là ở nước ngoài thì cuối tuần người ta kèo, người ta xếp hàng, người ta đi thăm các bảo tàng.
Và đặc biệt những cái bảo tàng tư nhân thì.
Họ cũng rất là đông khách.
Nhưng ở Việt Nam chúng ta thì gần như là chưa có thói quen đó.
Nếu có thì cũng chỉ là những cái giới nghiên cứu, giới văn hóa và những người yêu thích về văn hóa thì họ tìm đến bảo tàng.
Nhưng công chúng thì gần như là rất là thưa thớt.
Cái vận hành khó khăn ở đây một cái là.
Ví dụ như chúng tôi trong quá trình một cái đợt vừa rồi vừa vận hành thì nó có hai cái vấn.
Thứ nhất là một cái giá vé mà chúng tôi đưa ra.
Thường là các đoàn tour du lịch thì bao giờ họ cũng căn cứ vào cái giá vé đó.
Họ so sánh với lại các cái giá vé của các cái bảo tàng công lập.
Ví dụ như bảo tàng công lập là bảo tàng mỹ thuật Việt Nam chẳng hạn là đang thu 50.000.
Hoặc là bảo tàng Quảng Ninh đang thu 40.000.
Thế nhưng mà với chúng tôi thì chúng tôi dự kiến là thu 90.
Thế người ta cũng có cái sự so sánh.
Rằng là tại sao.
Lại đắt hơn.
Thế nhưng mà xin thưa là cái này thế này.
Tức là tất cả các bảo tàng công lập thì gần như chúng ta mới đang ở mức tự chủ số 2.
Tức là chúng ta vẫn có được hàng năm, vẫn có thể vẫn nhận được những cái tài trợ của nhà nước.
Những cái hỗ trợ của nhà nước.
Nhưng tư nhân chúng tôi thì hoàn toàn không có.
Một cái giá mà chúng tôi đưa ra thì ở đây mới chỉ là cái mức giá mà chúng tôi tính là mức giá phi lợi nhuận.
Còn cái khó khăn thứ hai nữa, khó khăn về.
Hiện vật, ví dụ như nhà nước có cái chủ động về các cái hiện vật cần bảo tồn.
Thì có thể xuất cái nguồn kinh phí để dành riêng cho nó rồi.
Nhưng bản thân chúng tôi thì không thể có cái nguồn kinh phí được.
Tất cả các nguồn kinh phí đều phải tự mình xoay sở và để mua được những cái hiện vật như vậy.
Cái đầu tiên là cần phải có hiện vật.
Cái này rất quan trọng.
Là bởi vì là chúng ta ấy, nếu mà ở trong cái khu vực nhà nước ấy.
Đã từng có nhiều những bảo tàng xây ra để cho nó thành hình cái bảo tàng.
Còn ruột của nó là hoàn toàn rỗng.
Tôi nói ví dụ rất gần chúng ta có thể nhìn thấy như bảo tàng Hà Nội chẳng hạn.
Một cái nhà to đến như thế nhưng mà hiện vật ở trong rất là lèo tèo.
Không xứng đáng với lại một cái quy chuẩn của một bảo tàng.
Thế vậy thì là vấn đề đặt ra ở đây là việc đầu tiên của một bảo tàng, thành lập một bảo tàng, đó là phải là hiện vật.
Việc thứ hai của một cái bảo tàng ấy, một cái yêu cầu không thể thiếu đó là nhân lực.
Nhân lực ở bảo tàng ấy thì nó không chỉ phải là chuyện kê dọn sắp đặt rồi thì điện nước ánh sáng rồi thì làm vệ sinh rồi thì soát vé ở cửa.
Đấy, cái nhân lực ý thì đã đành.
Đương nhiên là ở một cái chỗ công cộng nào hoạt động thì cũng cần phải có ngần ấy nhân lực.
Thế nhưng cái nhân lực của bảo tàng ấy thì nó lại còn quan trọng hơn.
Tức là nó phải có một cái đội ngũ.
Làm curator, làm thuyết minh, làm viết những các cái bản thuyết trình cho một giai đoạn, một phòng trưng bày hoặc là một thậm chí riêng từng hiện vật là phải có những người am hiểu về lịch sử, về văn hóa, về nghệ thuật.
Người ta sẽ làm tất cả những cái phần như anh Tuấn vừa mới nói là đôi khi rằng là bảo tàng chúng ta bây giờ ấy,
Là ta cứ bày ra đấy thôi.
Còn người xem tùy người ta hiểu đến đâu thì hiểu, hoặc là muốn hiểu nữa thì tự đi tìm hiểu.
Thế thì đấy cũng chưa phải là cái cách hoạt động chính xác của bảo tàng.
Bởi vì bảo tàng là cái chỗ nó giống như là cái nhà ga cuối cùng rồi.
Anh đến đấy và cái hiện vật ý nó ở trước mắt anh rồi.
Thì nếu mà anh không hiểu được cặn kẽ trực tiếp nó ở đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là còn tìm ở chỗ khác là rất khó.
Là bởi vì đi đến chỗ khác thì có thể tài liệu về nó thì có, nhưng mà hình ảnh hiện vật thì không có.
Thế bây giờ làm sao để ta nói chuyện với lại khán giả được về cái việc ấy?
Chúng ta bây giờ là xem hiện vật ở bảo tàng hoặc là xem hiện vật ở các bộ sưu tập tư nhân ấy.
Chúng ta mới xem bằng con mắt cảm tính.
Và như thế thì cảm tính của mỗi người nó khác nhau và không có cái thước đo nào để các ông có thể khẳng định rằng là.
Cái hiện vật này nó là đúng cái giai đoạn này, nó là đúng cái thời kỳ này.
Và không có cái thước đo như thế thì tức là.
Đó là những cái hiện vật mà ông trưng bày lên một cách kém tin cậy.
Bảo tàng Văn hóa Nghệ thuật có tên Đông Dương là bảo tàng tư nhân đầu tiên của thành phố Cảng Hải Phòng.
Nhưng sự gom góp tích lũy cho nó, cả về hiện vật và ý tưởng.
Thì đã được ông Cao Văn Tuấn, chủ nhân, người quản lý và điều hành bảo tàng.
Hình thành từ vài chục năm trước.
Là một doanh nhân yêu văn hóa nghệ thuật, ngay khi còn rất trẻ.
Ông Cao Văn Tuấn đã có ý thức sưu tầm các cổ vật, các đồ mỹ nghệ mang giá trị lịch sử và thẩm mỹ cao.
Với ông, hiện vật bảo tàng có thể là một tác phẩm hay, một món đồ hoàn chỉnh, nhưng cũng.

Hoặc một mảnh vỡ còn sót lại sau bao biến thiên dâu bể.
Và nay thì chúng tự kể câu chuyện của mình.
Hiện vật mà ông có được trong bảo tàng Đông Dương hiện tại lên tới con số hàng vạn.
Có những hiện vật mà ông đã phải rất kỳ công săn lùng và tốn nhiều tiền bạc mới sở hữu được.
Nhưng cũng có những hiện vật đến với ông một cách ngẫu nhiên, như một sự mỉm cười của số phận trước kẻ có lòng.
Dẫu sao chăng nữa, những hiện vật này sau thời gian dài chỉ là những hiện vật trong một bộ sưu tầm cá nhân mang đậm tính riêng tư.
Thì nay đã là những hiện vật, những di sản văn hóa được trưng bày trong một bảo tàng luôn rộng cửa để chào đón và chia sẻ với công chúng từ khắp nơi tìm đến.
Hiện tại, Bảo tàng Văn hóa Nghệ thuật Đông Dương của ông Cao Văn Tuấn đang lưu trữ và trưng bày bốn hiện vật khá đặc biệt.
Đó là bốn con thuyền độc mộc thuộc dạng thuyền chiến được đẽo từ gỗ lim nguyên cây.
Qua kết quả giám định đồng vị carbon của các nhà khoa học Úc, thì con thuyền cổ nhất trong số 4 con thuyền này được chế tác cách đây trên 2.500 năm, tức từ thời của các cư dân Lạc Việt.
Con thuyền được chế tác muộn nhất thì cũng từ thời nhà Trần, thế kỷ 13.
Cả bốn con thuyền đều đã từng nằm rất lâu dưới lòng sông Bạch Đằng.
Và chỉ may mắn lắm, ông Cao Văn Tuấn mới có thể mua lại và sở hữu được chúng. Bằng mắt thường, ta cũng thấy được dấu vết thời gian in hằn trên bốn con thuyền này. Trên vỏ thuyền, trong lòng thuyền, ở cả độ ngót lại của các thớ gỗ khi ra khỏi môi trường nước.
Có thể nói theo một nghĩa nào đó, đây là những bằng chứng sống động cho thấy cha ông người Việt chúng.
bằng mắt thường ta cũng thấy được dấu vết thời gian in hẳn trên bốn con thuyền này